Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 27 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lùi xe tải khiến ba mẹ con đi trên xe máy tử vong xảy ra trên quốc lộ 1A qua địa phận xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu vào chiều ngày hôm qua, Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự đối với Trần Hữu Dương, tài xế xe tải để

Để kiếm lời, năm đối tượng vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình, vào khoảng 11 giờ đêm ngày 19 tháng 11, tại khu vực biên giới Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng trên có hành vi đưa 11 người sang Lào.
Lợi dụng đêm tối sương mù, các đối tượng vòng tránh qua chốt kiểm soát của biên phòng.
Để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Hiện vụ việc đang được hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét và bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng.
Gồm Lê Văn Sang và Vũ Trọng Hoàng Sơn cùng chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là thủ phạm đã gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản rất manh động vào rạng sáng ngày 23 tháng 11.
Thời điểm trên, Sang và Sơn chở nhau dạo quanh khu vực phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Tìm nhà dân sơ hở.
Khi đến trước một ngôi nhà trên đường Bùi Thiện Ngộ, hai đối tượng đã phá khóa đột nhập vào.
Trộm cắp được ba đồng hồ các loại, một loa nghe bluetooth, một dây chuyền.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp khác.
Cũng trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Được biết, Sang đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, chấp hành án về chưa lâu lại tái phạm.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Địa điểm sang chiết ga trái phép tại một bãi giữ xe ô tô ở huyện Long Thành.
Bất ngờ kiểm tra bãi đậu xe Trung Vui tại xã Long Phước do ông Nguyễn Tiến Ngọc quản lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có 352 vỏ bình ga loại 45 kg và 246 bình có chứa ga loại 12 kg.
Nhưng không có niêm màng co, tất cả các bình ga đều thuộc các thương hiệu nổi tiếng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện hơn 630 niêm mảng co mang các nhãn hiệu ga khác nhau.
Cùng với nhiều dụng cụ dùng để sang chiết ga từ xe bồn sang các bình chứa.
Bước đầu xác định điểm sang chiết ga trên hoạt động không phép, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Sáng nay tại tỉnh Khánh Hòa, vùng 4 Hải quân đã bàn giao 9 ngư dân gặp nạn trên biển cho chính quyền địa phương và đại diện gia đình.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, tàu cá QNG 90499 TS do anh Nguyễn Văn Nở làm thuyền trưởng.
Trên tàu cá có 11 ngư dân khi đang hành nghề lặn khai thác hải sản tại khu vực quần đảo Trường Sa thì gặp nạn chìm tàu.
Chín ngư dân bị trôi giạt đã được tàu QNG 9.
Ts cứu vớt và đưa về đảo Sơn Ca, hai ngư dân mất tích.
Các lực lượng trên đảo Sơn Ca đã đưa 9 ngư dân bị nạn lên đảo kiểm tra tình trạng sức khỏe.
Sáu người bình thường, ba ngư dân kiệt sức.
Đến ngày 24 tháng 11, tàu KN 421 cập đảo Sơn Ca chở 9 ngư dân về bờ.
Sau khi cập cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh vào sáng ngày hôm nay.
Vùng 4 Hải quân đã thăm khám sức khỏe và tiến hành bàn giao 9 ngư dân cho chính quyền địa phương và gia đình.
Các hoạt động tìm kiếm hai ngư dân mất tích vẫn đang được triển khai.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.